Các em thí sinh tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay đang phải vượt qua rất nhiều khó khăn vất vả vì mưa lũ.
Mưa lớn lũ quét trong 2 ngày vừa qua đã khiến cho nhiều tuyến đường tại Hà Giang bị nhấn chìm trong biển nước.
Nhiều địa phương đã bị cô lập. Toàn tỉnh Hà Giang đã huy động mọi lực lượng tham gia hỗ trợ để bảo đảm cho kỳ thi được diễn ra tốt đẹp.
Trong thời gian diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, các cơ sở đoàn, lực lượng chức năng trên toàn tỉnh Hà Giang tổ chức rất nhiều những hoạt động tình nguyện giúp bà con nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, giúp đỡ thí sinh đến địa điểm thi an toàn.
Thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Hà Giang được đưa đón đến địa điểm tổ chức thi từ sáng 24 tháng 6.
Tuy nhiên cũng do mưa lũ, một số thí sinh vẫn chưa ra được điểm thi.

trong thời gian diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông các cơ sở đoàn lực lượng chức năng trên toàn tỉnh hà giang tổ chức rất nhiều những hoạt động tình nguyện giúp bà con nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai